Ngày 23 tháng 11 tại Hà Nội, Hội Thầy Thuốc Trẻ Việt Nam phối hợp cùng với Bộ Y tế, Tổ chức Y tế Thế giới, Hội Phổi Việt Nam và công ty AstraZeneca Việt Nam tổ chức Ngày hội Vị Cộng đồng năm 2019 với chủ đề.